Quá trình làm ăn và chơi hụi do thua lỗ nên Nguyễn Thị Minh đã bắt đầu vay tiền để trả nợ.
Đồng thời nhận tiền đóng hụi rồi sử dụng vào việc trả lãi.
Đối tượng vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa khởi tố bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2021 đến tháng 6 năm 2022, lợi dụng lòng tin của người dân.
Minh đã vay tiền mặt và đứng ra tổ chức chơi hụi, chơi họ với khoảng 100 người dân trên địa bàn xã Điền Lư, huyện Bá Thước.
Từ tháng 7 năm 2021, Minh mất khả năng thanh toán và phải đi vay tiền ở nhiều nơi.
Hoặc nhận tiền thế hụi để có tiền trả cho những người đang nợ tiền và những người đến kỳ lấy hụi.
Do tin tưởng Minh nên nhiều người vẫn đóng tiền hụi và đưa tiền thế hụi cho Minh mà không có giấy tờ giao nhận.
Đến ngày 28 tháng 6 năm 2022, Minh tuyên bố vỡ nợ do không có khả năng trả nợ số tiền quá lớn khoảng 10 tỷ đồng.
Các bị hại đã làm đơn tố giác lên cơ quan chức năng, tố cáo Nguyễn Thị Minh lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vụ việc đang được tiếp tục làm rõ và xử lý theo quy định.
Khoảng 21 tấn khí cười đang được lưu thông qua địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đưa về tập kết tại kho hàng ở Bình Dương.
Thì bị phát hiện và ngăn chặn.
Kho hàng này do đối tượng tên là Cao Đức Dũng đứng ra thuê.
Vào sáng ngày hôm nay, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Phối hợp với công an thành phố Dị An, tỉnh Bình Dương và một số đơn vị chức năng địa phương đã tiến hành kiểm tra kho hàng.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện hơn 1.200 bình khí.
Chứa đầy khí cười gồm 920 bình lớn loại 67 kg và 282 bình nhỏ loại 12,7 kg.
Cùng với nhiều máy móc thiết bị, dụng cụ phục vụ cho việc sang chiết khí cười.
Ở bên trong kho, Dũng đã che chắn làm vách ngăn, ngụy trang cẩn thận cho số bình khí cười.
Và máy móc phương tiện sang chiết khí cười tồn chứa tại đây.
Dũng cũng thuê người sang chiết khí cười từ bồn container qua các bình nhỏ để đưa đi tiêu thụ.
Một đường dây chuyên sản xuất mua bán trà sữa giả vừa bị công.
Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa phát hiện, lực lượng chức năng thu giữ 2,7 tấn thành phẩm trà sữa giả các loại.
Sáu đối tượng trong đường dây này đã bị khởi tố bị can về hành vi sản xuất, buôn bán hàng giả là lương thực thực phẩm.
Tiến hành kiểm tra cơ sở kinh doanh đồ pha chế của Đặng Quốc Toàn tại phường Phú Sơn, thành phố Thanh Hóa.
Lực lượng chức năng phát hiện toàn bộ số nguyên liệu tại cơ sở này có dấu hiệu giả mạo nhãn hàng hóa, bao bì.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Thanh Hóa phát hiện một đường dây chuyên sản xuất mua bán trà sữa giả nhãn mác của công ty trà Phúc Lộc và Phúc Long.
Đến nay, quá trình điều tra xác minh, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thanh Hóa đã thu giữ 15.000 bao bì giả để đóng trà và 2,7 tấn thành phẩm trà giả các loại.
Tráo đổi toàn bộ hàng hóa có kẹp trì niêm phong của cơ quan hải quan.
Đây là phương thức mới vô cùng tinh vi của các đối tượng, lần đầu tiên được cơ quan chức năng phát hiện.
Lợi dụng hình thức tạm nhập tái xuất, trong quá trình chờ xuất đi nước thứ ba, các đối tượng đã rút ruột hàng thật để tráo đổi hàng giả.
Nếu như chót lọt, chúng có thể thu lợi tới 20 tỷ đồng.
Tuy nhiên, vụ việc đã kịp thời được Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự quản lý kinh tế và chức vụ Công an thành phố Hà Nội phát hiện, ngăn chặn.
Các đối tượng gồm Nguyễn Văn Hòa, hộ khẩu thường trú Sóc Sơn, Hà Nội, Nguyễn Đức Dũng và Nguyễn Trung Hiếu cùng có hộ khẩu thường trú ở Mê Linh, Hà Nội.
Sau khi nhận hàng tại cảng hàng không sân bay quốc tế Nội Bài, thay vì phải di chuyển xe đến kho ngoại quan để chờ xuất đi Trung Quốc.
Các đối tượng đã điều khiển đến bãi đất trống tại khu công nghiệp Quang Minh, huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Rồi dùng vít tháo ốc ở cánh cửa bên hông xe mà vẫn còn nguyên niêm phong kẹp trì của hải quan.
Số hàng hóa trên như đồ điện tử, quần áo, thực phẩm chức năng được thay thế bằng những kiện hàng có hình thức và khối lượng như hàng cũ.
Tuy nhiên bên trong chỉ chứa nước giặt và nước tẩy rửa rẻ tiền.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Nguyễn Văn Hòa và Nguyễn Đức Dũng phù phép hơn 1,8 tấn hàng thành những can nước để bán kiếm lời.
Theo cơ quan công an, đây là thủ đoạn mới thông qua hình thức tạm nhập tái xuất trong quá trình chờ xuất đi nước thứ ba.
Và cũng là lần đầu tiên lực lượng chức năng phát hiện phương thức rút ruột hàng thật để đánh đổi hàng giả bằng hình thức này. Chúng tôi đánh giá thì đây là một thủ đoạn tương đối là manh động. Và đây là một thủ đoạn mà cho thấy cái kẽ hở trong việc giám sát hải quan.
Các đối tượng cũng thực hiện rất là tinh vi và cũng rất cẩn trọng trong quá trình thay đổi các đối tượng.
Cũng cho người đi áp tải rồi rà soát đường để xem có sự theo dõi của cơ quan chức năng hay không.
Đây là một thủ đoạn khá manh động.
Qua đây, lực lượng chức năng cũng khuyến cáo các đơn vị cần phải nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Trong quá trình kiểm tra, giám sát hàng hóa và xe tải khi vận chuyển qua cửa khẩu.
Chỉ nên để một kẹp trì và hạn chế dùng các xe có quá nhiều cửa để tránh thủ đoạn và kẽ hở cho các đối tượng hành động.
Hiện nay, Công an tp Hà Nội quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Đức Dũng và Nguyễn Văn Hòa.
Để tiếp tục điều tra mở rộng.
Bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa liên tiếp phát hiện bắt giữ hai cặp đôi tàu cá của tỉnh Quảng Ngãi.
Có công suất lớn đang khai thác hải sản bằng lưới giã cào sai vùng quy định.
Cụ thể vào 2 giờ sáng ngày 21 tháng 6, tại vùng biển huyện Thạch Hà, lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Cặp đôi tàu cá Quảng Ngãi do ông Nguyễn Văn Em, quê ở xã Nghĩa An, thành phố Quảng Ngãi làm chủ phương tiện.
Trên tàu có 14 thuyền viên khác đều quê ở Quảng Ngãi khi đang khai thác hải sản bằng lưới giã cào sai vùng quy định.
Tiếp đó vào 9 giờ sáng cùng ngày tại vùng biển xã Kỳ Lợi, thị xã Kỳ Anh, lực lượng chức năng phát hiện.
Bắt giữ cặp đôi tàu cá do ông Võ Bắc, trú tại thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Trên tàu còn có 18 thuyền viên khác đều quê ở tỉnh Quảng Ngãi khi đang khai thác hải sản bằng lưới giã cào sai vùng quy định.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng hoàn chỉnh hồ sơ xử lý theo quy định.
Các ngân hàng vừa có khuyến cáo khách hàng cảnh giác với chiêu thức giả mạo ngân hàng, lừa quét mã QR nhằm chiếm đoạt tài sản của khách hàng.
Đối tượng mạo danh là nhân viên ngân hàng gọi điện từ số máy bàn có dãy số gần giống với số tổng đài của ngân hàng.
Mời chào khách hàng nâng hạn mức thẻ tín dụng.
Hoặc rút tiền mặt từ thẻ tín dụng hoặc một số dịch vụ tài chính khác.
Tiếp đến kẻ gian sẽ gửi và yêu cầu khách hàng quét mã QR.
Sau khi khách hàng quét mã QR, kẻ gian sẽ gửi tới khách hàng đường link website giả mạo, yêu cầu khách hàng nhập các thông tin cá nhân.
Ngay sau khi khách hàng cung cấp thông tin, đối tượng lừa đảo sẽ chiếm được quyền sử dụng tài khoản Internet Banking hoặc thẻ tín dụng và thực hiện giao dịch chiếm đoạt tiền.
Để tránh bị dính bẫy lừa đảo tinh vi mới này, các ngân hàng khuyến cáo khách hàng cần hết sức cảnh giác với các yêu cầu quét mã QR hoặc truy cập đường link lạ.
Đồng thời cũng khuyến cáo khách hàng tuyệt đối không cung cấp mã xác thực OTP, Smart OTP cho bất kỳ ai, kể cả là nhân viên ngân hàng.
Nếu lỡ quét mã QR, cần kiểm tra lại đường link để nhận diện link an toàn.
Thưa quý vị, chiều nay ngày 23 tháng 6, Trung tướng Tô Ân Sô, người phát ngôn Bộ Công an, đã trao đổi với báo chí về kết quả mới nhất vụ khủng bố xảy ra.
Tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk vào sáng sớm ngày 11 tháng 6.
Theo đó, ngày 23 tháng 6 năm nay, Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định số 05 khởi tố vụ án khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Che giấu tội phạm, không tố giác tội phạm và tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Ra các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với 75 bị can về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Khởi tố 7 bị can về tội không tố giác tội phạm, một bị can về tội che giấu tội phạm, một bị can về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Các quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam bị can nêu trên đã được Viện Kiểm sát cung cấp phê chuẩn.
Đến nay, cơ quan chức năng cũng đã thu giữ 23 khẩu súng các loại, gồm súng quân dụng, súng hơi, súng tự chế, hai lựu đạn, 1.199 viên đạn các loại.
Kíp nổ, 1,2 kg vật liệu nổ, một nòng giảm thanh, hai ống ngắm, một bộ mô hình mìn tập, 30 dao, 10 cờ phun rô và nhiều phương tiện thiết bị gây án của các đối tượng.
Với các biện pháp rất nhanh chóng, hiệu quả của lực lượng công an, sự ủng hộ giúp đỡ tích cực của người dân, nhất là trong vận động đầu thú và tham gia truy bắt đối tượng.
Chỉ sau 2 ngày xảy ra vụ việc đã ổn định tình hình trên địa bàn, đến nay đã bắt giữ hầu hết số người tham gia và thu giữ vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Dưới sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ, sự vào cuộc của cấp ủy chính quyền các tỉnh Tây Nguyên, hiện mọi mặt sinh hoạt của tổ chức cá nhân ở các tỉnh Tây Nguyên nói chung.
Tỉnh Đắk Lắk nói riêng đã diễn ra bình thường, tình hình ổn định, an ninh trật tự được bảo đảm.
Bộ Công an đánh giá đây là vụ khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của các đối tượng rất man rợ, mất nhân tính, thể hiện quyết tâm thực hiện tội phạm đến cùng.
Lực lượng công an đã có tài liệu chứng cứ chứng minh vụ án xảy ra còn do có sự hậu thuẫn chỉ đạo từ một số tổ chức cá nhân ở nước ngoài.
Thậm chí cử đối tượng từ nước ngoài xâm nhập trái phép về Việt Nam để gian dựng chỉ đạo tấn công khủng bố.
Cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm minh theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn các nước, bạn bè quốc tế tích cực phối hợp hỗ trợ, hợp tác chặt chẽ với Việt Nam.
Trong điều tra xử lý vụ án nói riêng, trong đấu tranh phòng chống khủng bố nói chung.
Phạm tội giết người và cướp tài sản, bị cáo Lê Minh Tài, chú xã Đông Phước, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Vừa bị Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đưa ra xét xử sơ thẩm hình sự, tuyên phạt tổng hình phạt là 14 năm tù.
Theo nội dung cáo trạng, vào ngày 5 tháng 10 năm 2022, Lê Minh Tài xuống xe khách gần siêu thị ở phường Hưng Phú.
Quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ và thuê một người đàn ông chạy xe ôm trở về thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Khi đến thị trấn Ngã Sáu, Tài tiếp tục yêu cầu tài xế chạy lòng vòng, rồi đối tượng dùng dao nhọn thủ sẵn tấn công tài xế.
Và cướp xe cùng với số tiền 230.000 đồng. Rất may bị hại được người dân phát hiện đưa đi cấp cứu kịp thời nên qua khỏi.
Qua điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành bắt được Tài cùng với tang vật.
Tại một nhà trọ quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh. Với hành vi nguy hiểm của Lê Minh Tài, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang.
Tuyên phạt bị cáo 11 năm tù về tội giết người và 3 năm tù về tội cướp tài sản.
Chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Phi Hùng.
Chú xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Con Tum về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, Nguyễn Phi Hùng đã nhận lời vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông không rõ lai lịch.
Từ thôn Đắc Tang, xã Đắc Xú về sân vận động thôn Đắc Mế, xã Pờ Y, huyện Ngọc Hồi để lấy tiền công là 10 triệu đồng.
Ngày 17 tháng 11 năm ngoái, theo hướng dẫn của người thuê, Hùng điều khiển xe mô tô đi vào đoạn đường bê tông.
Thuộc thôn Đắc Tang, xã Đắc Xú, huyện Ngọc Hồi để lấy ma túy.
Khi Hùng đang cầm ma túy trên tay thì bị lực lượng chức năng công an huyện Ngọc Hồi phát hiện bắt giữ, cùng tang vật là gần 350 gram heroin.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Phi Hùng 20 năm tù về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Hà Tĩnh vừa triệt phá đường dây làm giấy tờ giả khủng hoạt động từ năm 2019 đến nay.
Đã sản xuất, in ấn và mua bán hàng ngàn bằng cấp, giấy tờ giả cho người mua ở nhiều tỉnh thành phố trên cả nước.
Số tiền hưởng lợi lên đến hơn.
Tỷ đồng, khởi tố đối với 24 bị can về tội làm giả tài liệu của cơ quan tổ chức.
Công an thành phố Hà Tĩnh xác định nhóm đối tượng hoạt động tại miền Bắc do Phạm Văn Mạnh, chú thành phố Hà Nội cầm đầu.
Từ năm 2019 đến nay, Mạnh đã thu lời trên 6 tỷ đồng từ việc sản xuất các loại giấy tờ giả.
Mở rộng điều tra, công an thành phố Hà Tĩnh xác định Lê Văn Bộ, chú tỉnh Thái Bình là đối tượng cung cấp phôi bằng cho Mạnh.
Và xác định một nhóm đối tượng mua bán phôi của Lê Văn Bộ với số lượng lớn đang hoạt động.
Tại tp hcm do Lê Hồng Tuyến cầm đầu.
Từ năm 2021 đến nay, nhóm đối tượng do Lê Hồng Tuyến cầm đầu đã thu lợi bất chính số tiền hơn 14 tỷ đồng.